Trong khi đó, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình ngày hôm qua cho biết, đơn vị này đã đưa chiếc xe tải nghi đổ hóa chất phá hoại quốc lộ 1A vào ngày 13 tháng 7 về trụ sở, đồng thời công an huyện cũng đang làm việc với chủ phương tiện để xác minh làm rõ.
Trước đó vào lúc 14 h 54 phút ngày 13 tháng 7, tại vòng xuyến quốc lộ 1A và đường tránh thành phố Đồng Hới, camera bí mật của tập đoàn Sơn Hải đã ghi nhận hình ảnh xe tải 73C 02154 lưu thông vào vòng xuyến.
Khi xe này đi qua, mặt đường lập tức bốc khói trắng và có vệt lạ. Qua kiểm tra thực tế, tập đoàn Sơn Hải phát hiện mặt đường bị hư hại tương tự như những lần phá hoại trước đó.
Ngoài ra tại hiện trường, cơ quan chức năng còn phát hiện một số nhựa còn sót lại, một ít hóa chất lỏng nghi là hóa chất phá hoại mặt đường.
Trong các ngày 23, 24 và 25 tháng 6, các đối tượng đã đổ hóa chất lạ xuống mặt đường bê tông nhựa tại gói thầu số 10 dự án nâng cấp quốc lộ 1A qua Quảng Bình do tập đoàn Sơn Hải thi công.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình làm chủ đầu tư. Hóa chất này đã làm trôi nhựa đường, trơ đá ở bề mặt lớp bê tông nhựa ở 3 điểm khác nhau.
Được biết chiếc xe bị camera ghi lại là của một người địa phương. Hiện cơ quan chức năng cũng đưa phần hóa chất còn sót lại trong chai đi giám định.